Thác khoáng sản trái phép, tạm giữ phương tiện và tang vật. Là nhân viên quản lý của một cửa hàng thu mua xe cũ, Trần Thị Lan Anh trú tại Quỳnh Lưu, Nghệ An đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng của cửa hàng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Quỳnh Lưu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thị Lan Anh về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an huyện Quỳnh Lưu xác định trong quá trình tiếp nhận hồ sơ bán xe và thuê lại xe của khách, Lan Anh đã làm giả giấy đăng ký xe của 260 bộ hồ sơ để chiếm đoạt của cửa hàng ACB Tín Đạt hơn 3 tỷ đồng.
Khám xét nơi làm việc của đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu và dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi phạm tội.
Bất ngờ đột kích vào tầng hầm của một khách sạn trên đường Trạng Trình, phường 9, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi sử dụng ma túy.
Ngoài việc bắt quả tang các đối tượng đang bay lắc trong tiếng nhạc lớn, tổ công tác còn phát hiện nhiều dụng cụ sử dụng ma túy đá như nỏ thủy tinh, ống hút.
Đĩa xứ, thẻ nhựa, bốn gói ni lông chứa chất màu trắng nghi là ma túy đá, một cân tiểu ly.
Các đối tượng khai nhận đã tổ chức sử dụng ma túy ketamin nhiều lần tại tầng hầm khách sạn trên.
Sáu đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền tại một bãi đất trống ở xã Vĩnh Viễn A, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã bị lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát cơ động công an tỉnh Hậu Giang ập vào bắt quả tang.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường bao gồm 11 con gà trống, trong đó có hai con đang mang cựa sắt, 18 cuộn băng keo, một cân đồng hồ, ba bộ cựa sắt.
Kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an tạm giữ hơn 8,8 triệu đồng, 21 điện thoại di động cùng một số vật dụng liên quan.
các vật tạm giữ tại hiện trường bao gồm mười một con gà trống trong đó có hai con gà di động cùng một số vật dụng liên quan